Tại phiên họp Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 vào ngày hôm qua.
Phó Chủ tịch UBND tp Ngô Văn Quý cho biết Hà Nội đã kiểm soát được dịch COVID-19.
Tuy nhiên vẫn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm.
Thời gian qua, công tác tuyên truyền và sự vào cuộc của hệ thống chính trị trong phòng chống dịch.
Đã nhận được sự đồng tình của người dân.
Tuy nhiên vẫn còn có những trường hợp chưa chấp hành quy định phòng chống dịch.
Chưa thực hiện giãn cách, đeo khẩu trang.
Các quận huyện và công an thành phố đã triển khai lực lượng kiểm tra.
Xử lý nhiều trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh.
Trước tình hình dịch bệnh còn phức tạp, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu thời gian tới.
Thành phố cần tập trung thực hiện 6 giải pháp về khoanh vùng, truy vết, cách ly.
Người dân thực hiện nghiêm các biện pháp về phòng dịch.
Tăng cường kiểm tra công tác phòng chống dịch tại các bệnh viện, cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Thực hiện biện pháp phòng chống dịch trong lễ khai giảng.